Người Xơ Đăng nổi tiếng với nghề rèn truyền thống.
Từ xa xưa, do sinh cư gần khu vực có quặng sắt lộ thiên, người Xơ Đăng nhóm Tơ Rá đã biết tìm quặng, nấu quặng thành sắt để rèn các công cụ lao động.
Chính vì vậy, ở bảo tàng Kon Tum đã dành riêng một gian trưng bày để giới thiệu nghề rèn và các sản phẩm của dân tộc Xơ Đăng.
Người Xơ Đăng quan niệm cuộc sống được sự bảo vệ, trợ giúp của các vị thần. Mỗi vị đều có chức năng độc lập, không phụ thuộc vào nhau.
Những lễ hội quan trọng nhất thường diễn ra theo chu kỳ nông nghiệp và theo vòng đời.
Các nghi thức cúng lễ cầu phúc cho dân làng no ấm thường diễn ra vào đầu mùa vụ và giai đoạn thu hoạch.
Nghi thức lễ nông nghiệp đề cao vai trò của mẹ lúa, giúp mùa vụ bội thu.
Trong số các dân tộc Bắc Tây Nguyên, người Brâu thuộc nhóm dân tộc có số dân ít nhất, hiện chỉ khoảng 400 người.
Chủ yếu sống tập trung ở làng Đắc Mế, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Phong tục tập quán của người Brâu có nhiều nét độc đáo như xăm mặt, cà răng, căng tai.
Trước kia người Brâu theo chế độ gia đình mẫu hệ, nhưng theo thời gian, phong tục tập quán có nhiều thay đổi.
Gia đình nhỏ phụ hệ được thiết lập, xã hội bước đầu có sự phân hóa giàu nghèo.
Luật tục có vai trò và tác dụng mạnh mẽ trong cộng đồng dân tộc Brâu, cho dù chỉ là những luật tục bất thành văn, truyền miệng từ đời này sang đời khác.
Người Brâu có truyền thống sống theo luật tục, tôn trọng luật tục, nên có kết cấu cộng đồng chặt chẽ, sâu sắc về mọi phương diện đời sống, sinh hoạt, tâm linh và trong lao động sản xuất.
Theo đà phát triển của xã hội, giờ đây các tập quán xăm mặt, cà răng, căng tai ít được lớp trẻ làm theo và chỉ còn thấy ở những người trên 50 tuổi.
Tuy nhiên, người Brâu vẫn còn lưu giữ được nhiều nét đặc sắc của văn hóa truyền thống.
Tết của người Brâu là lễ mừng cơm mới sau thu hoạch.
Ngày ăn Tết tùy thuộc vào giai đoạn kết thúc mùa vụ và do mỗi gia đình lựa chọn, không cố định vào ngày nào trong năm.
Tại Bảo tàng Kon Tum còn trưng bày nhiều mô hình hiện vật phản ánh mọi mặt đời sống văn hóa các dân tộc Bắc Tây Nguyên, trong đó có lĩnh vực âm nhạc truyền thống.
Nhiều loại nhạc cụ rất độc đáo.
Người Ba Na có nhiều loại nhạc cụ thuộc bộ hơi, bộ gõ cho đến dàn cồng chiêng quy mô.
Người Gia Rai có gần 20 loại nhạc cụ dân gian như cồng chiêng, đàn trưng, đàn bro, đàn gong. Sơ đăng có đàn, nhị, sáo dọc, ống vỗ, công bút, trống, chiêng, cồng, tù và, ống gõ.
Có loại dùng giải trí thông thường, có loại dùng trong lễ hội.
Cộng đồng các dân tộc Bắc Tây Nguyên rất ưa thích và tham gia nhiệt tình các sinh hoạt văn hóa, văn nghệ, hát những điệu hát truyền thống.
Trọng công tác sưu tầm, bảo quản, trưng bày các hiện vật tiêu biểu đã trở thành một điểm đến giúp du khách thêm hiểu về truyền thống văn hóa Bắc Tây Nguyên với những nét khái quát đặc trưng nhất.
Hành trình du lịch sẽ thêm phần thú vị khi du khách tiếp cận từng vùng đất và con người cụ thể, càng hiểu rõ hơn bản sắc văn hóa độc đáo của cộng đồng các dân tộc nơi đây.